chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Hát mang âm hưởng dân ca Bắc Bộ cùng giọng hát đầy nội lực kết hợp với looper.
Một thiết bị ghi âm đoạn nhạc và tổng hợp nhiều âm thanh.
Để tạo ra những không gian âm nhạc đa chiều cho khán giả cảm nhận.
Vào đêm nay thì chúng tôi mong muốn được đem đến những công sức và nỗ lực tập luyện.
Trong thời gian qua để được cùng chung vui với khán giả Hà Nội.
Phong cách âm nhạc của các nghệ sĩ là sự hòa hợp của hai nền văn hóa Việt Đức.
Tạo nên sự mới lạ, hấp dẫn cho người nghe.
Tôi làm việc với khá là nhiều đối tác ở bên của Đức.
Thì tôi cũng có cơ hội để làm việc với họ.
Và thông qua một đối tác của tôi thì tôi có tấm vé mời này.
Thì hôm nay tôi đến đây để tham dự với mong muốn là để tìm hiểu thêm về con người.
Và cũng như là đất nước của người Đức như thế nào.
Bởi vì tôi chưa bao giờ có cơ hội đặt chân lên nước Đức.
Do vậy là tôi chọn cách tìm hiểu văn hóa của họ thông qua âm nhạc.
Bởi vì tôi cũng là một người rất là yêu âm nhạc.
Thì sau khi mà xem qua chương trình thì tôi cũng thấy là tuy là hai nước có những nét văn hóa rất là khác nhau.
Mỗi nước đều có một đặc trưng riêng, nhưng đối với âm nhạc.
Về âm nhạc thì khi mà hòa quyện vào nhau, hòa lẫn vào nhau.
Thì nó có những cái nét tương đồng.
Và thông qua chương trình tôi đã tìm được hiểu được nhiều hơn.
Về văn hóa của nước Đức và sẽ mong muốn là sẽ được đến thăm nước Đức vào một ngày không xa.
Bên cạnh các buổi biểu diễn âm nhạc tại Hà Nội, Viện Văn hóa Goethe cũng tổ chức ba đêm nhạc khác.
Tại Đà Nẵng, Huế và Thành phố Hồ Chí Minh vào các ngày 27, 28 và 30 tháng 10.
Sau gần một tuần biểu diễn với tinh thần đoàn kết, hữu nghị, lòng say mê, sàn diễn rạp xiếc Trung ương đã trở.
Thành điểm đến thú vị của những người yêu nghệ thuật xiếc.
Liên hoan siếc quốc tế năm 2019 đã kết thúc với đêm bế mạc và trao giải đầy ấn tượng tại Rạp xiếc Trung ương, Hà Nội.
Liên hoan siếc quốc tế năm 2019 thu hút 13 đoàn nghệ thuật của 9 quốc gia tham gia tranh tài.
Bao gồm Australia, Campuchia, Trung Quốc, Cuba, Ai Cập, Hungary, Lào, Singapore và Việt Nam.
Trong đó Việt Nam có 5 đơn vị tham gia là Liên đoàn Siếc Việt Nam, Nhà hát Nghệ thuật Phương Nam.
Trường Trung cấp Nghệ thuật Siếc và Tạp kỹ Việt Nam, Đoàn Nghệ thuật Siếc và Ảo thuật Vũng Tàu và Hội Sân khấu Tp Hcm.
Tôi cho rằng là mỗi một năm thì liên hoan xiếc của chúng ta diễn ra sẽ có những cái bộ mặt khác nhau, chất lượng khác nhau.
Tôi rất hy vọng rằng năm nay các tiết mục xiếc của chúng ta sẽ có những cái sự nâng cấp, sự đổi mới trong tính sáng tạo.
Tôi hy vọng rằng là khán giả.
Sẽ được xem một cái chương trình xiếc rất là thú vị và thấy rằng là cái xiếc của Việt Nam mỗi một lần diễn ra liên hoan thì nó có một sự phát triển mới.
Các tiết mục tham dự liên hoan đều được chăm chút đầu tư.
Các nghệ sĩ say sưa tập luyện, tìm tòi cách thể hiện, chút hết đam mê tâm huyết để công hiến cho khán giả các màn biểu diễn đẹp mắt, khéo léo và đầy dũng cảm.
Các tiết mục siếc quốc tế giành được nhiều cảm tình của khán giả Việt Nam về vóc dáng, hình thể và phong cách biểu diễn chuyên nghiệp.
Thực ra cái kỳ liên hoan này là lần thứ 5 rồi.
Những người làm nghề như chúng tôi rất là mong mỏi những cái cuộc thi như thế này.
Bởi vì cái nghề xiếc tuổi nghề rất là ngắn.
Khi thông qua các cuộc thi này để họ có cơ hội để cọ xát, học hỏi và giao lưu với nhau.
Cái kỳ thi này mà được diễn ra tại Liên đoàn Xiếc Việt Nam là một điều kiện rất là thuận lợi cho chúng tôi.
Ngay sau buổi lễ khai mạc, khán giả đã được mãn nhãn với phần trình diễn đến từ các đơn vị.
Nhiều tiết mục đem đến những tạo hình ấn tượng khiến khán giả phấn khích hò reo cổ vũ bởi sự phối hợp ăn ý và kỹ thuật điêu luyện trong từng chuyển động.
Như tiết mục đu dây ra đơn của nghệ sĩ Liam Dummer Thomas của Australia và White Indigo của Singapore.
Tiết mục cột xoay của hai nghệ sĩ Cuba với cây cột xoay trên không trung, đứng tay đơn của diễn viên Ai Cập.
Chúng tôi rất vinh dự khi được tham gia liên hoan năm nay.
Chúng tôi đã tập luyện rất chăm chỉ để có thể có một đêm diễn thành công nhất.
Đây là một tiết mục khó, cần sự chính xác trong từng chi tiết.
Và rất vui khi chúng tôi đã có một tiết mục thành công.
Các nghệ sĩ Việt Nam cũng xuất sắc khi thực hiện những động tác kỹ thuật đẳng cấp như động tác ôm gối xoắn hai vòng.
Nhào hai vòng với tiết mục nhào sào của Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Những tiết mục của các đơn vị quốc tế và trong nước đều được thể hiện điêu luyện, đầy sáng tạo.
Cũng như mang đậm bản sắc văn hóa của mỗi dân tộc, mỗi vùng miền.
Qua đó người xem có thể cảm nhận sâu sắc hơn về đời sống văn hóa tinh thần, phong tục tập quán của mỗi quốc gia.
Với một cương vị nghệ sĩ, chúng tôi rất là hãnh diện.
Thứ nhất là mình được thi thố tài năng để cho lớp trẻ được có dịp trổ tài.
Thứ hai, được giao lưu và học hỏi kinh nghiệm với các nước thế giới.
Tôi thấy là các tiết mục xiếc này nó rất là có giá trị, là một cái hoạt động giải trí rất là có ý nghĩa.
Đối với lại không chỉ là các bạn nhỏ mà còn đối với người lớn.
Như là mình xem mình cũng muốn ở lại xem đến tận cùng luôn chứ mình cũng rất là tiếc.
Mình không muốn về, mình thấy nó rất là hấp dẫn.
Rất là để lại cho mình cái ấn tượng rất là sâu sắc.
Điều đặc biệt trong Liên hoan siếc năm nay.
Ban tổ chức còn thực hiện lễ diễu hành nghệ thuật xiếc trên một số tuyến phố đi bộ Hà Nội.
Với mong muốn quảng bá, truyền thông, đưa nghệ thuật xiếc đến gần hơn với khán giả và du khách quốc tế.
Chương trình diễu hành biểu diễn theo quy mô từng khối.
Với từng thể loại đặc trưng, cơ bản của nghệ thuật xiếc như trò khéo tung hứng.
Nhào lộn, xiếc hài, xiếc thú.
Với sự tham gia của các đơn vị quốc tế và Việt Nam.
Người dân thủ đô đã có cơ hội được gặp gỡ trực tiếp với các nghệ sĩ siếc nổi tiếng của các đơn vị siếc chuyên nghiệp.
Thưởng thức các tiết mục đặc sắc đã từng đoạt giải thưởng trong nước và quốc tế.
Hôm nay tôi rất là vui khi mà được tham gia cái liên hoan xiếc quốc tế.
Và được xem những nghệ sĩ họ biểu diễn ở đường phố như này.
Thì mình cảm thấy rất là hào hứng và cũng như là tự hào cho cái ngành xiếc Việt Nam của mình.
Cũng được sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu.
Và cũng như là để các con có thể học hỏi là ở rất là nhiều quốc gia khác.
Họ có rất là nhiều những cái người nghệ sĩ họ yêu nghề.
Và cũng như là họ đã gắn bó với cái nghề như thế nào.
Và cái việc là họ được tập luyện và họ được biểu diễn như này cũng là cái niềm vinh dự của họ.
Và những người xem như chúng tôi thì cảm thấy rất là hào hứng và thấy cũng rất là vui khi mà được có mặt ở đây. Với hơn 1.200.
Trăm chỗ ngồi, rạp xiếc Trung ương hầu như chật kín và sôi động.
Bởi những tràng pháo tay dài không dứt trước những tiết mục biểu diễn của các đoàn dự thi.
Hội đồng nghệ thuật gồm 5 thành viên đã làm việc khách quan, công tâm.
Sau 5 đêm diễn, ban tổ chức đã trao 6 giải vàng, 8 giải bạc và 7 giải khán giả yêu thích.
Cho các tiết mục tham gia liên hoan.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng trao giải cho những thành phần sáng tạo như tác giả, đạo diễn, huấn luyện.
Diễn viên xuất sắc trong các tiết mục tham gia liên hoan.
Chương trình này nó có nhiều cái mới, mặc dù là có những cái sáng tạo nó chưa được tới.
Thì cũng mong rằng trong cái đợt tới nó sẽ có được cái.
Hội đồng giám khảo đã xét duyệt mà chấm thì được là 6 cái vàng và còn lại là số bạc.
Cái giải vàng này thì nó theo thứ tự là rất là chuẩn xác và các tiết mục đều mang.
Cái màu sắc cũng như cái chuyên môn rất là cao.
Tôi rất là mừng, rất là vui và cảm thấy hạnh phúc khi mà cái tiết mục của mình.
Đoạt được cái huy chương vàng trong cái đợt là Liên hoan xiếc quốc tế lần này.
Tuy nhiên cái mà tôi vui nhất đó là cái sự đóng góp.
Cái công sức về cái tiết mục, về góc độ chuyên môn cho cái ngành xiếc Việt Nam.
Liên hoan siếc quốc tế năm 2019 thực sự đã trở thành một hoạt động văn hóa có ý nghĩa.
Góp phần tăng cường tình đoàn kết, hợp tác hữu nghị giữa các quốc gia.
Và là cơ hội tốt để nghệ sĩ các nước trao đổi, học tập kinh nghiệm về phương pháp sáng tạo.
Nhằm xây dựng nghệ thuật siếc phát triển, góp phần đưa nghệ thuật siếc đến gần hơn.
Với đông đảo công chúng trong và ngoài nước.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
hoặc có số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau